Những tiểu thương buôn bán trong các khu chợ cũng cần có ý thức trong việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.